Tại tỉnh Hòa Bình, tình hình mưa lũ vẫn còn diễn biến phức tạp.
Hiện Thủy điện Hòa Bình đang mở một cửa xả đáy, mực nước dâng lên khá cao.
Các cơ quan chức năng và các phương tiện thông tin đại chúng ở địa phương liên tục cảnh báo.
Nhằm thông tin cho người dân phòng tránh, an toàn người và tài sản.
Tuy nhiên hiện nay cứ vào khoảng 17 giờ đến 19 giờ hàng ngày, nhiều người dân địa phương từ già đến nhỏ.
Trong đó có cả trẻ nhỏ từ 4 đến 5 tuổi vẫn rủ nhau đi tắm dọc hai bên bờ sông Đà.
Việc tắm sông này thường trực mối nguy hiểm đuối nước có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Hình ảnh này phóng viên của chúng tôi ghi tại bờ sông Đà vào thời điểm chiều ngày 6 tháng 8.
Thủy điện Hòa Bình đang mở một cửa xả đáy, nước sông lên cao, đục ngầu và sóng lớn, cực kỳ nguy hiểm.
Mặc dù người dân tắm sông Đà vẫn có ý thức phải mặc áo phao.
Mang theo vật dụng cứu hộ cần thiết, nhưng mối nguy hiểm đuối nước luôn hiện hữu.
Tôi thường xuyên cho các cháu ra đây tắm, vợ con đây tắm.
Nhưng mà để đảm bảo an toàn là tôi cho các cháu là cứ phải mặc đầy đủ áo phao vào.
Nếu mà mọi người mà cho trẻ con đây tắm mà không cho mặc áo phao xuống đây thì quá nguy hiểm.
Nếu mà xả to tắm càng thích chứ, tại vì nó còn là sóng sướng hơn sóng biển.
Nên là ngày nào cũng đi tắm, cứ càng sóng càng thích.
Theo thống kê, từ đầu năm 2018 đến nay, toàn tỉnh đã xảy ra 12 vụ đuối nước.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân tp Hòa Bình đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức, pháp luật, kỹ năng phòng chống tai nạn đuối nước.
Tới các hộ gia đình, chủ phương tiện và nhân dân để chấp hành các quy định.
Về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa, cắm bảy biển cảnh báo khu vực nước sâu nguy hiểm.
Thành phố cũng rất là quan tâm và chỉ đạo các phường xã tích cực rà soát xét.
Và đồng thời coi như vậy khuyến cáo bà con không lên tắm sông để đảm bảo an toàn đến tính mạng của nhân dân.
Đồng thời trong quá trình đó.
Thì thành phố cũng đã phối hợp với đoạn đường sông số 9.
Cũng như là cảnh sát giao thông đường thủy thường xuyên rà soát xét để xem xét và nắm bắt cái tình hình trên.
Để bảo đảm an toàn cho tính mạng của người dân, ngoài công tác tuyên truyền.
Các cấp chính quyền, đặc biệt là cấp cơ sở.
Cần có những biện pháp quyết liệt để tránh tình trạng người dân bất chấp nguy hiểm.
Rủ nhau đi tắm sông khi nhà máy thủy điện xả lũ.